các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Nam vừa đưa ra xét xử sơ thẩm đối với bị cáo Lê Viết Công, trú tại khối Câu Nhi Đông, phường Điện An, thị xã Điện Bàn, tỉnh Quảng Nam. Theo cáo trạng, ngày 19 tháng 8 năm 2015, Võ Sơn Lâm, trú tại xã Cẩm Hà, thành phố Hội An đã đưa cho Công 300.000 đồng để nhờ mua ma túy.
Sau đó Công đến đường Hoàng Diệu, thành phố Đà Nẵng mua của đối tượng tên là Bôn không rõ lai lịch một gói ma túy với giá 500.000 đồng.
Đến ngày 20 tháng 8, Lê Viết Công chờ Lâm tại cống chui Vina House thuộc thôn Tân Mỹ, xã Điện Minh, thị xã Điện Bàn.
Thì bị tổ tuần tra công an thị xã phát hiện bắt giữ cùng tang vật.
Trong quá trình điều tra, Lê Viết Công còn khai nhận đã 5 lần bán ma túy cho Võ Sơn Lâm tại cống chui Vina House.
Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân thị xã Điện Bàn đã tuyên phạt bị cáo Lê Viết Công 5 năm tù về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Thông tin phóng viên ANTV Sơn La vừa chuyển về cho biết, vào ngày hôm nay, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Sơn La đã bắt giữ được 3 đối tượng.
Là Giàng A Chiêu, Giàng A Vù và Lở A Khải cùng trú tại xã Lao Trải, huyện Mù Cang Chải, tỉnh Yên Bái.
Về hành vi mua bán người.
Trước đó, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Sơn La nhận được tin báo của gia đình nạn nhân về việc có dấu hiệu mua bán người xảy ra tại xã Phiêng Cầm, huyện Mai Sơn, tỉnh Sơn La.
Qua công tác giả soát tìm kiếm trên địa bàn, lực lượng công an đã phát hiện và bắt giữ các đối tượng trên.
Tại cơ quan công an, đối tượng L A Khải khai nhận đã rủ Chiêu và Vù cùng tham gia lừa gạt phụ nữ đưa sang Trung Quốc bán lấy tiền.
Với thủ đoạn lừa gạt tình cảm và hứa hẹn sẽ có cuộc sống sung sướng, không phải làm lụng vất vả.
Các đối tượng đã dụ dỗ được Vàng A Song sinh năm 1992 và Giàng A Sênh sinh năm 1999 đều trú tại xã Phiêng Cầm, huyện Mai Sơn, tỉnh Sơn La đi theo bọn chúng.
Phòng Cảnh sát truy nã tội phạm Công an tỉnh Bình Dương vừa bắt giữ và làm thủ tục bàn giao 3 đối tượng bị truy nã từ năm 2015 cho Công an thị xã Tân Uyên xử lý vì hành vi cố ý gây thương tích.
Các đối tượng gồm Huỳnh Thanh Tuấn, Nguyễn Thanh Tùng và Nguyễn Quân Vương cùng chú tại thị xã Tân Uyên, tỉnh Bình Dương.
Ba đối tượng trên bị các trinh sát của phòng truy nã tội phạm công an tỉnh bắt giữ khi đang lẩn trốn tại phường Thới Hòa, thị xã Bến Cát và thị xã Tân Phước Khánh, thị xã Tân Uyên.
Trước đó, ngày 15 tháng 3 năm 2015, do mâu thuẫn trong vấn đề tiền bạc, Tuấn rủ Tùng và Vương đến nhà của anh Nguyễn Thành Được đánh giàn mặt.
Khi đến nơi, ba đối tượng này dùng dao, gậy đánh Được. Thấy anh mình bị đánh, em trai của Được là Hưng đã dùng gậy đánh lại thì bị các đối tượng này dùng dao đâm vào đầu gây thương tích.
Tại tỉnh Bến Tre vào ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Thạnh Phú đã khởi tố bị can và bắt tạm giam 3 tháng để điều tra đối với Phạm Hữu Kha, trú tại huyện Thạnh Phú về hành vi cố ý gây thương tích.
Trước đó do có mâu thuẫn với anh Trần Minh Lượng, người cùng địa phương.
Nên Kha mang theo hung khí và rủ nhóm bạn của mình gồm Nguyễn Văn Trường, Bùi Hữu Trí, Nguyễn Văn Quý và Nguyễn Hữu Hiệp cùng trú tại huyện Thạnh Phú tìm Lượng đánh trả thù.
Khi thấy Lượng, cả nhóm đã xông vào chém và đánh liên tục vào người anh Lượng, khiến anh Lượng bị thương tích với tỷ lệ thương tật là 13.
Căn cứ vào mức độ vi phạm của các đối tượng, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Thạnh Phú đã khởi tố và bắt tạm giam đối với Phạm Hữu Kha.
Các đối tượng còn lại đều bị khởi tố nhưng cho tại ngoại, chờ xử lý theo quy định của pháp luật.
Còn tại Bình Định, vào thời gian vừa qua, Công an thành phố Quy Nhơn đã tập trung lực lượng trấn áp mạnh mẽ các đối tượng côn đồ đánh chém nhau gây thương tích.
Gây rối trật tự công cộng, góp phần ổn định an ninh trật tự.
Ghi nhận của phóng viên ANTV tại Bình Định.
Thời điểm cuối năm 2015, đầu năm 2016, trên địa bàn thành phố Quy Nhơn liên tục xảy ra các vụ cố ý gây thương tích.
Gây dối trật tự công cộng.
Đặc biệt, từ đầu năm 2016 đến nay, Công an Quy Nhơn đã khởi tố 6 vụ với hơn 70 đối tượng về hành vi cố ý gây thương tích, gây rối trật tự công cộng. Mình đừng nhìn anh thì coi nó cầm.
Đối tượng là những thanh thiếu niên mới lớn tụ tập ăn chơi rồi phát sinh mâu thuẫn, dẫn đến tụ tập đồng bọn hàng chục đối tượng tổ chức đánh nhau để trả thù. Tính chất của nó hết sức là nguy hiểm.
Trắng trợn, đồng thời là hoạt động công khai, manh động, sử dụng hung khí nguy hiểm để tấn công, gây thiệt hại về sức khỏe, về trật tự công cộng.
Và cái loại đối tượng này, cái hành vi này thì giữa cái tội phạm về gây rối trật tự công cộng.
Với gây thương tích cũng như là dễ dẫn đến cái việc mà xâm phạm đến tính mạng.
Nó chỉ cách nhau gang tấc.
Cái đặc điểm của cái nhóm mà hung khí đánh nhau á là thường là người ta không tố cáo, bị hại không hợp tác.
Một trong những vụ việc nghiêm trọng xảy ra vào ngày 20 tháng 1 năm 2016.
Chỉ vì cho rằng bị nhìn đều trong lúc ngồi trong quán nhậu, hai thanh niên đã mâu thuẫn rồi huy động hàng chục đối tượng dùng hung khí nguy hiểm truy đuổi đánh chém.
Cảnh sát 113 công an tỉnh phối hợp với công an các phường và cảnh sát cơ động đã trấn áp kịp thời, thu giữ nhiều hung khí, ngăn chặn hậu quả đáng tiếc.
trong ông đoàn đã vay ngân hàng tám mươi triệu đồng từ nguồn vốn xóa đất dòng nghèo và bán nhà cửa dụng vườn để mua bốn mươi hai mã hàng
con gái và con trai ông mỗi người mua hai mã hàng của công ty liên kết việt với tổng số tiền trên bốn trăm linh triệu đồng

khi tham gia hệ thống công ty liên kết việt mỗi người phải đóng tám triệu sáu trăm linh ngàn đồng và được cấp một mã kinh doanh và được quyền mua một mã hàng gồm máy ozone thực phẩm chức năng
Nhiều cái là công ty làm sai rất là nhiều. Đấy, tôi nói ngay kể cả như cái văn phòng Thái Nguyên này, tại sao là nhiều khi hàng không có để lấy. Một tháng đến 2 tháng thì công ty lại tổ chức một cái buổi đại hội hồng, những người vào trước đấy thì đại hội hồng thì lại có lãnh đạo công ty cũng mặc quần áo quân phục mà đến là mọi người cũng tin là công ty của quân đội.
Lợi nhuận của người tham gia liên kết Việt thực chất là lấy tiền của người sau.
Trả một phần cho người tham gia trước.
Hiện nay đã có 5 lá đơn của người dân trình báo với cơ quan điều tra.
Tố cáo hành vi lừa đảo của Liên kết Việt chi nhánh Thái Nguyên.
Phần lớn các bị hại ở vùng nông thôn có hoàn cảnh kinh tế rất khó khăn.
Có tâm lý cả tin và ham kiếm tiền.
Khuyến cáo người dân là tuyệt đối không tham gia những công ty.
Có hoạt động kinh doanh đa cấp mà không có cái hoạt động kinh doanh hàng hóa mà lợi nhuận.
Riêng hai tỉnh là Thanh Hóa và Nghệ An thì trời vẫn có nhiều mây, có sương mù vào sáng sớm.
Còn các tỉnh khác thì hầu như khô ráo và có nắng vào ban ngày.
Các tỉnh vùng núi còn có thể xuất hiện nắng nóng với nhiệt độ ban trưa xấp xỉ ở mức là 35 độ.
Sau đó từ khoảng đêm ngày 24 sang ngày 25, các tỉnh thuộc Bắc Trung Bộ sẽ bắt đầu xuất hiện mưa.
Và nền nhiệt độ khu vực sẽ có xu hướng giảm dần.
Khu vực các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận, trời có mưa vài nơi, ban ngày có nắng, nền nhiệt ít biến đổi.
Với nhiệt độ cao nhất là từ 29 đến 32 độ, còn về đêm nhiệt độ sẽ chỉ còn ở mức là từ 21 đến 24 độ.
Đến với khu vực Tây Nguyên trong 3 ngày tới, trời mây thay đổi, đêm không mưa, ngày có nắng.
Nhiệt độ cao nhất là từ 35 đến 37 độ.
Như vậy là thời tiết nắng nóng đang cao điểm thì nhu cầu sử dụng điện nước của người dân khu vực này sẽ khá cao.
Vì vậy nên có biện pháp sử dụng tiết kiệm.
Hợp lý để tránh tình trạng quá tải.
Lui xuống các tỉnh Nam Bộ, trong 3 ngày tới, tình trạng nắng nhiều không mưa vẫn còn duy trì.
Nắng nóng vẫn tiếp tục xảy ra tại các tỉnh thuộc miền Đông của Nam Bộ như là Tây Ninh, Bình Phước, Đồng Nai và bao gồm cả Hồ Chí Minh.
Với nhiệt độ cao nhất trong ngày có thể chạm mức là 33 đến 36 độ.
Những thông tin về dự báo thời tiết cũng đã khép lại bản tin 113 online ngày hôm nay của chúng tôi.
Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị và các bạn.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.